Cùng với các chính sách hỗ trợ người nghèo, công tác đào tạo nghề và giải quyết việc làm trong những năm qua.
Đã được các sở ban ngành và địa phương ở tỉnh Quảng Trị quan tâm thực hiện.
Đây là giải pháp hiệu quả trong việc giúp hộ nghèo, cận nghèo, thoát nghèo một cách bền vững.
Sống ở vùng nông thôn, ngoài trồng lúa, chăn nuôi gà lợn đã góp phần không nhỏ trong việc cải thiện đời sống.
Nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Gia đình chị Trần Thị Mai ở đội 3, thôn Nại Cửu, xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Là một trong những hộ nông dân như thế.
Chị Mai chăn nuôi gà hơn 15 năm nay, tuy nhiên chưa qua một lớp tập huấn nào nên hiệu quả không cao.
Vừa qua, chị được tham gia lớp học nghề kỹ thuật chăn nuôi gà do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong.
phối hợp với Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện tổ chức.
Sau khi học, chị Mai áp dụng ngay những kiến thức đã học vào việc chăn nuôi và kết quả mang lại rất tích cực. Từ ngày mặt trận đã đào tạo cho lớp học nuôi gà thả.
Tôi đã biết ốm gà và phát hiện ra bệnh thì gà có mau chóng lớn hơn và ít bệnh tật hơn. Từ đầu năm 2016 đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong.
Phối hợp với Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp, Giáo dục Thường xuyên huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Mở 6 lớp dạy nghề cho hơn 150 học viên là hộ nghèo, cận nghèo trên địa bàn.
Tùy vào lợi thế của từng vùng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong và trung tâm sẽ mở các lớp nghề phù hợp.
Có điều kiện mở mang sản xuất.
Sau các cái lớp học thì chúng tôi đã trích cái quỹ người nghèo để hỗ trợ cho mỗi học viên là 1 triệu đồng.
Ban đầu để có cái điều kiện bà con người nghèo để mua giống, phân bón.
Tạo điều kiện cho bà con để có cái bước phát triển ban đầu trong quá trình.
Áp dụng khi học về để mà chăn nuôi.
Và trồng cây. Thời gian đến thì chúng tôi sẽ có cái hướng tức là tiếp tục mở các cái lớp mà có cái ngành nghề mới.
Ngành nghề khác để tạo điều kiện cho hộ nghèo, cận nghèo có thêm cái việc làm.
Và có thêm cái thu nhập để tạo điều kiện cho bà con vượt nghèo bền vững.
Kết quả đáng mừng.
Là sau học nghề, các hộ nghèo, cận nghèo ở tỉnh Quảng Trị đều có việc làm mới.
hoặc tiếp tục làm việc cũ nhưng năng suất và thu nhập cao hơn.
Điều quan trọng là nhận thức của người dân về học nghề có sự chuyển biến rõ rệt.
Học nghề để nắm bắt khoa học, ứng dụng sản xuất, kỹ năng vào thực tiễn.
Nhằm nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống lâu dài.